Thưa quý vị, dịch COVID-19 có thể nói đã chiếm vị trí đặc biệt trong mối quan tâm của chúng ta trong những ngày này.
Cùng với những thông tin hàng ngày được cập nhật về diễn biến của dịch bệnh thì hàng loạt vấn đề đã có dịp bộc lộ rõ hơn.
Vâng, nếu như coi dịch bệnh hiện tại là một phép thử thì có lẽ đây cũng là dịp để chúng ta cùng nhìn lại và có những giải pháp điều chỉnh để làm sao cho phù hợp hơn.
Nghỉ học, đi học trở lại, rồi lại nghỉ học. Điệp khúc này khiến gần như cả xã hội hồi hộp dõi theo.
Để rồi sau khi có quyết định thì lại tất bật lo lắng cho những ngày con không đến trường.
Có lẽ chưa thời điểm nào học sinh trên cả nước lại được nghỉ học.
Sau Tết một thời gian dài như hiện nay. Cái dịp nghỉ cúm Covid-19 này là một cái kỳ nghỉ có tính lịch sử trong ngành giáo dục, bởi vì từ xưa đến nay và tôi nghĩ là từ nay về sau cũng hiếm khi có một cái kỳ nghỉ như thế này.
Với rất nhiều nghị định, thông tư cùng vô số điều luật điều chỉnh chuyện học hành, thiên tai và dịch bệnh.
Nhưng không có bất cứ quy định cụ thể nào về điều kiện và thẩm quyền cho.
Nghỉ học. Bởi vậy mà cả tháng nay, nhiều địa phương cứ loay hoay lúng túng việc xin phép, cho phép nghỉ học để rồi vẫn phải trung ương quyết định thay vì tự quyết. Quyết định cho học sinh nghỉ học là vấn đề khó không chỉ đối với các cấp chính quyền.
Mà thực sự cũng là thử thách của các nhà quản lý giáo dục, đặc biệt đối với các trường ngoài công lập khi mà nguồn thu chủ yếu chỉ là từ học phí của học sinh. Mặc dù nhà trường có những cái khó khăn, nhưng chúng tôi cũng nhìn thấy cái sự nỗ lực rất là lớn của các giáo viên của nhà trường trong cái việc hết lòng với các con.
Vì vậy nhà trường quyết định giữ nguyên cái mức lương giáo viên như trước khi dịch bệnh xảy ra.
Và chúng tôi cũng mong muốn giáo viên ổn định tư tưởng và đem hết tâm huyết để cho vào bài giảng cho các con được tốt nhất.
Có thể nói rằng đó là những cố gắng chung tay cùng cộng đồng.
Nhằm khắc phục hàng loạt hệ lụy đang diễn ra bởi dịch bệnh mà không phải cơ sở giáo dục nào cũng có thể làm được.
Còn với các thầy cô giáo thì đây cũng là phép thử về trình độ và năng lực trong điều kiện dạy và học ở kỷ nguyên số, khi mà hầu hết họ vẫn quen với việc lên lớp giảng bài trực tiếp cho các học trò.
Không những không được nghỉ mà thậm chí còn bận hơn khi học sinh đi học. Đó là tâm sự của nhiều giáo viên trong những ngày này.
công những không được nghỉ mà thậm chí còn bận hơn khi học sinh đi học đó là tâm sự của nhiều giáo viên trong những ngày này
Khá là đơn giản, tuy nhiên khi mà bắt tay vào làm rồi thì không hề đơn giản một chút nào.
Bởi vì để chuẩn bị cho một tiết học online thì giáo viên cần phải chuẩn bị rất nhiều những công việc xung quanh.
Ví dụ như để lên quay một clip thì chúng tôi cần phải chuẩn bị cả về trang phục, cả về PowerPoint bài giảng, cả về những cái lời dẫn.
Để làm thế nào khi mà đứng lên truyền tải ở trong clip đó, các em có thể nghe và hiểu một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Và cái guồng công việc của chúng tôi thì đang nhân lên rất là nhiều.
Khi học sinh chưa thể đi học lại cũng là lúc xã hội được chứng kiến một sự chuyển mình của ngành giáo dục.
Từ trường công đến trường tư, từ thành phố đến địa phương với phong trào dạy học, kiểm tra, đánh giá, đôn đốc học sinh.
Duy trì nền nếp học tập thông qua các phương tiện thời công nghệ như email, Zalo, Facebook và những phần mềm ứng dụng khác.
Đây là cái thời gian vàng để tập trung bồi dưỡng, nâng cao.
Những kiến thức cho giáo viên để chuẩn bị cho cái công cuộc đổi mới.
Hay là cái thứ hai nữa, đây cũng chính là cái giai đoạn, cái cơ hội tốt để giúp giáo viên là thử nghiệm những cái hình thức mà gọi là dạy học của cái thời công nghệ 4.
Của cách mạng công nghệ 4.0 đấy, đó là dạy học trực tuyến.
Và giáo viên cũng sẽ tìm hiểu các cái công cụ hoặc là các cái chiến lược mới để có thể tương tác với cả học sinh hiệu quả.
Tuy nhiên cũng nhờ trải nghiệm, nhờ có phép thử này.
Mà ngành giáo dục đã sớm nhận thấy năng lực ứng dụng công nghệ thông tin của các thầy cô giáo vào dạy và học còn chưa đồng đều.
Sự lệ thuộc của học sinh vào người thầy và lớp học vẫn rất lớn.
Bởi vậy, việc dạy và học trực tuyến chưa thể áp dụng đại trà trong bối cảnh hiện nay.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý cũng như là dạy học là một trong 9 cái nhiệm vụ trọng tâm của Bộ Giáo dục Đào tạo.
chín nhiệm vụ và năm giải pháp của bộ
Thì đều đã thực hiện cái điều này trong suốt.
Mấy năm qua. Thế thì cái đó là cái chắc chắn là phải khuyến khích rồi.
Thế còn để tiến tới cái việc tổ chức dạy học trực tuyến đó có thể thay thế được một phần chương trình ở trong lớp ấy.
Thì cái điều này cũng cần phải có một cái sự chuẩn bị.
Vì vậy cho nên là trong cái đợt này đấy, sau khi quay trở lại trường.
Thì các địa phương, cơ sở giáo dục phải xây dựng cái kế hoạch để cho học sinh được học bù.
Để đảm bảo đầy đủ cái chương trình được thực hiện.
Để cho học sinh có đầy đủ kiến thức, kỹ năng để có thể thực hiện thi.
Trang bị cho các thế hệ tương lai.
Nền tảng văn hóa vững chắc và năng lực thích ứng cao trước mọi biến động của thiên nhiên và xã hội.
Đó không còn là xu thế nữa.
Đó là nhu cầu cấp thiết, rõ ràng nhất, thuyết phục nhất nhìn từ Covid-19 đang diễn ra.